Trong những ngày gần đây, thời tiết ở Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung thay đổi thất thường.
Từ mưa bão sang nắng gắt đã khiến cho nhiều trẻ em mắc các bệnh về hô hấp, tiêu hóa và ngoài da.
Do đó, số lượng bệnh nhi nhập viện trở nên tăng cao, ghi nhận tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng tiếp nhận khám và điều trị khoảng 1.300 trường hợp.
Ngày cao điểm có thể lên đến 1.500 người.
Trong đó, lượng bệnh nhi nhập viện chiếm phần lớn và chủ yếu mắc các bệnh về hô hấp tiêu hóa do thời tiết giao mùa. Mùa hè chuyển qua thu đông đấy thì thường xuyên các cháu dễ mắc các cái bệnh hô hấp cũng như các cái bệnh về đường tiêu hóa. Do đó chúng tôi tiếp cận và thu dung và điều trị các cháu qua các lượt khám cũng như số nhập viện, và chúng tôi tăng cường.
Điểm khám mà cần phải chi viện để làm thế nào để đúng quy trình khám chữa bệnh nhanh nhất, tốt nhất cho các cháu. Để bảo vệ sức khỏe cho trẻ nhỏ, các bác sĩ khuyến cáo bậc phụ huynh cần thực hiện tiêm phòng đầy đủ cho trẻ.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia ngay từ khi trẻ mới lọt lòng đến 2 tuổi.
Có chế độ dinh dưỡng hợp lý, thường xuyên vệ sinh sạch sẽ cho trẻ.
Mặc quần áo thoáng mát cho trẻ khi mùa hè và giữ ấm khi thời tiết từ mùa nắng sang mùa hanh.